các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã đề nghị xem xét kết quả việc điều tra, truy tố, xét xử vụ án Nguyễn Ngọc Minh cùng đồng bọn.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, đề nghị Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xem xét kết quả việc điều tra, truy tố, xét xử vụ án Nguyễn Ngọc Minh cùng đồng bọn nêu trên để giải quyết tiếp vụ án theo trình tự tố tụng phúc thẩm đúng pháp luật, xử lý nghiêm tội phạm.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo kiểm tra quá trình điều tra vụ án, sớm báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Hai đối tượng thường xuyên mua ma túy về sử dụng và bán cho các con nghiện khác đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang khi đang trên đường mang ma túy đi bán.
Sau một thời gian theo dõi mật phục, vào tối qua 15 tháng 6, tại khu vực đê bấn thuộc địa bàn phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh.
Các trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng Phạm Văn Hoàng chú huyện Thạch Hà và Lê Thị Ngọc Trâm chú huyện Cẩm Xuyên.
Khám xét trong người các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 49 viên thuốc lắc, 4 gói ma túy ketamin, một ô tô biển kiểm soát 38A 10487, 11 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật có liên quan.
Theo lời khai của đối tượng thì số ma túy trên được mua với giá gần 25 triệu đồng.
Một đối tượng ngược đãi con đẻ của mình rồi lại dùng dao đâm nhiều nhát vào người can ngăn.
Làm người này tổn hại đến 70% sức khỏe. Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt tạm giam đối tượng Kiều Việt Hùng, trú tại Hà Tĩnh để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, ngày 26 tháng 12 năm 2015, anh Lê Đức Phúc, chú thành phố Bà Rịa, đi ngang qua địa bàn khu phố Hải Dinh, phường Kim Dinh.
Đã giúp một bé gái đang kêu cứu vì bị cha ruột là Kiều Việt Hùng ngược đãi.
Trong lúc khuyên can Hùng, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Anh Phúc đã bị Hùng dùng dao đâm nhiều nhát vào người, tổn hại 70% sức khỏe.
Sau khi gây án, thủ phạm bỏ trốn khỏi địa phương. Quá trình điều tra, công an thành phố Bà Rịa phối hợp với công an huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum bắt giữ.
Còn tại Quảng Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy đã ra quyết định khởi tố Đỗ Hữu Toàn, chú huyện Lệ Thủy về tội cố ý gây thương tích.
Đêm ngày 3 tháng 6, sau khi uống rượu, Toàn và một số đối tượng khác rủ nhau đi trộm.
Khi đang thực hiện hành vi tại trại vịt của ông Châu Văn Phệ ở thôn Phú Thọ, xã An Thủy thì bị phát hiện và xua đuổi.
Sau đó Toàn cùng ba đối tượng khác là Nguyễn Minh Hiếu, Phan Đức Diễn và Nguyễn Trung Anh, chú cùng địa phương, đã dùng gậy và dao mang theo chém vợ chồng ông Phệ. Vịt về để là nấu cháo là như thế nào? Ai là người khởi xướng?
Hậu quả làm cho vợ chồng ông Phệ bị thương nặng.
Bốn đối tượng nằm trong đường dây tổ chức đánh bạc và cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Tại thành phố Điện Biên Phủ và thành phố Hà Nội vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an bắt giữ vào ngày 14 tháng 6 vừa qua.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh Điện Biên đã phát hiện một nhóm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức lô đề trái phép và cá độ bóng đá qua mạng internet.
Liên quan đến nhiều đối tượng, nhiều tỉnh thành trong cả nước do hai vợ chồng Phạm Văn Thái và Trần Thị Thủy, chú thành phố Điện Biên Phủ cầm đầu.
Từ năm 2013 đến nay, các đối tượng đã sử dụng hàng trăm tỷ đồng đánh bạc qua các trang new789.net, bóng88.com và lvs.com.
Sáng ngày 14 tháng 6 năm 2016, lực lượng công an đã đồng loạt chia làm nhiều mũi tiến hành lệnh bắt khám xét các điểm ở Hà Nội và thành phố Điện Biên Phủ.
Trong đó có nơi ở của Phạm Văn Thái và Trần Thị Thủy.
Tại đây, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Ngân, chú tỉnh Thái Nguyên, là tay chân thân tín của Trần Văn Thái.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, ban chuyên án đã tạm giữ hai xe ô tô, 10 điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Bốn ổ cứng máy tính, một máy tính bảng iPad, gần 800 triệu đồng và nhiều tài liệu có liên quan.
Cùng lúc này, một mũi trinh sát tại Hà Nội đã tiến hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Phương Hà.
Sinh năm 1991 tại phòng 4 T15 R5A Royal City, Nguyễn Trãi, Thượng Đình, Thanh Xuân, Hà Nội, thu giữ một xe ô tô, 6 điện thoại di động.
Một máy tính sách tay cùng nhiều tài liệu có liên quan đến việc đánh bạc và cá độ bóng đá qua mạng internet.
Mùa giải Euro đang diễn ra hết sức sôi động.
Tuy nhiên thì sự sôi động của mùa bóng cũng đi đôi với sự hết mình và nêu cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thành phố Hà Nội đã và đang triển khai đồng bộ các kế hoạch nhằm mục tiêu đảm bảo tuyệt đối an toàn cho những ngày diễn ra trận đấu Euro 2016.
Mùa giải Euro 2016 đang diễn ra với những trận cầu hấp dẫn, thu hút sự quan tâm của nhiều người hâm mộ bóng đá.
Đặc biệt các trận bóng diễn ra chủ yếu vào buổi tối nên tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng phạm tội hoạt động, dẫn đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cũng.

Tuyên truyền, giáo dục, nhắc nhở người dân hàng ngày cũng như là buổi tuần tra các vào những đêm và sau 2-3 giờ đêm, và nhất là những thời điểm diễn ra Euro và những thời điểm bóng đá.
Chúng tôi cương quyết xử lý những trường hợp không chấp hành, lập biên bản để xử lý.
Một trong các giải pháp được lực lượng công an chú trọng đó là tăng cường tuần tra đêm.
Nắm chắc tình hình, kiên quyết không để hình thành các tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự và các tệ nạn xã hội.
Đó là mục tiêu đặt ra của lực lượng công an phường Cổ Nhuế 1 nói riêng, công an thành phố Hà Nội nói chung trong thời gian này.
Sau khi mà công an quận chỉ đạo.
Thì công an phường tôi cũng đã xây dựng kế hoạch và quán triệt đến 100% cán bộ chiến sĩ.
Hàng ngày thì trong các giờ dịp diễn ra Euro.
Thì công an phường tổ chức tổ tuần tra.
Trong đó phối hợp giữa lực lượng cảnh sát của công an phường.
Cùng lực lượng bảo vệ dân phố và tự quản.
Thường xuyên tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trong mùa Euro 2016.
Cũng trong thời gian này.
Tại một số địa bàn trọng điểm.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm các tổ công tác 141 tuần tra khép kín.
Trên các tuyến phố từ 21 giờ đêm đến 5 giờ sáng.
Nhằm phối hợp giải quyết kịp thời các điểm nóng.
Các vụ việc phát sinh từ cơ sở, đặc biệt là những đối tượng tập trung đua xe.
Giờ tại ngã tư Yên Phụ, Trần Nhật Duật.
Sau 2 tiếng triển khai, đã có nhiều trường hợp vi phạm giao thông bị bắt giữ.
Hàng ngày chúng tôi đều bố trí các lực lượng xung quanh những cái tuyến địa bàn trọng điểm.
Và nhất là trong cái dịp mà tổ chức cái sự kiện bóng đá quốc tế giải Euro lần này.
Thời gian diễn ra chủ yếu vào ban đêm.
Nên là chúng tôi là luôn luôn là ứng trực 100% lực lượng đảm bảo kịp thời.
Hạn chế đến tối đa việc xảy ra đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Và khi phát hiện là chúng tôi kiên quyết phối hợp các lực lượng để ngăn chặn đến cùng.
Không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Với tinh thần chủ động không để lọt tội phạm, lấy phòng ngừa là chính.
Công an thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai, thực hiện nghiêm túc các biện pháp nghiệp vụ.
Toàn lực lượng đang nỗ lực đảm bảo cho những ngày diễn ra mùa giải Euro được an toàn.
Sau khi sử dụng bồ đà, một đối tượng đã liên tiếp thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Sau khi sử dụng bồ đà tại nhà, đối tượng Trần Văn Đức chú thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đã liên tiếp trộm và cướp xe máy của hai người dân trên địa bàn thành phố Tân An nhưng không thành.
Sau đó Đức đi đến nhà trọ của anh Đỗ Thanh Vũ, chú thành phố Tân An, lấy trộm xe máy biển số 62R2 00288 dẫn đi.
Bị anh Vũ phát hiện chi hô và chạy theo kéo xe lại, Đức đã dùng kéo đâm anh Vũ vào bàn tay trái bị thương.
Đức đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tân An bắt giữ.
Giảm nhẹ. Trong đêm nay và ngày mai, do tác động của giải mây rông từ phía Bắc nên khu vực này sẽ có xuất hiện mưa rải rác.
Lượng mưa không nhiều nhưng cũng phần nào làm dịu hẳn cái nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 34 độ.
Đến ngày 18 thì mưa ở khu vực này sẽ giảm xuống diện vài nơi, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Một số điểm lại chạm ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt độ là từ 35 đến 36 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, dưới tác động của hiệu ứng phơn mạnh.
Nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng với mức nhiệt độ là từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Tuy nhiên vào lúc chiều tối và đêm sẽ có mưa rải rác ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên, trong những ngày sắp tới thì hình thế thời tiết chính chi phối khu vực này.
Vẫn là đới gió Tây Nam có cường độ trung bình hoạt động mạnh vào lúc chiều tối.
Nên vào ban ngày thì trời phổ biến ở dạng mây thay đổi, trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ. Và lúc chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Tại khu vực Nam Bộ, trong 3 ngày tới, ngày trời nắng và lúc chiều tối thì khi đới gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Mang hơi ẩm từ biển vào, tạo những đám mây đối lưu gây mưa rào và rông rải rác cho các khu vực.
Trong cơn dông, người dân cần hết sức đề phòng với các hiện tượng thời tiết như là lốc xoáy, sấm sét và gió giật mạnh.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.